Hôm nay mùng 3 tháng 2 tức mùng 10 tháng Giêng âm lịch, theo quan niệm dân gian là ngày vía thần tài.
Vào ngày này, nhiều người thường có thói quen đi mua vàng với mong muốn có một năm mới làm ăn phát tài phát lộc, tiền bạc rủng rỉnh thoải mái chi tiêu.
Năm nay vía thần tài lại rơi vào thời điểm dịch bệnh đang bùng phát, đã phần nào tác động đến thị trường vàng trong nước.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên tại Hà Nội.
8 giờ sáng tại phố Trần Nhân Tông, Hà Nội, các cửa hàng vàng vắng vẻ hơn hẳn mọi năm. Khách hàng khi đến giao dịch đều được tặng khẩu trang miễn phí và sử dụng nước diệt khuẩn rửa tay. Về phía cán bộ nhân viên, chúng tôi đã phát khẩu trang để cán bộ công nhân viên tại tập đoàn.
Và kèm theo là có phát cả khẩu trang cho khách hàng nếu khách hàng có nhu cầu sử dụng khi đến giao dịch tại cửa hàng, cộng với những lọ diệt khuẩn để ngay khi mà khách hàng giao dịch xong có thể sử dụng ngay. Vào thời điểm 8 giờ 15 phút, giá vàng SJC được niêm yết mua vào 43,95 triệu đồng một lượng và bán ra ở mức 44,8 triệu đồng một lượng.
Mức giá này đã giảm hơn so với thời điểm mở cửa đầu ngày gần 100.000 đồng một lượng.
Tuy nhiên, khách đến mua vàng ngày này chủ yếu để cầu tài lộc nên không quan tâm nhiều đến sự biến động của giá.
Hôm nay là tôi đi lấy mua vàng lấy may nên là không quan tâm nhiều đến giá cả.
Chỉ chênh lệch hơn bình thường một chút thôi mà cũng không, mình chỉ mua một chút xíu thôi nên không đáng ngại lắm.
Nhiều doanh nghiệp mở thêm kênh mua vàng thần tài online thay vì xếp hàng chờ đợi, chỉ cần đặt trực tuyến và hẹn thời gian lấy.
Điều này đã giúp khách hàng không phải xếp hàng dài chờ đợi từ sớm như những năm trước.